Các bác sĩ Bệnh viện Phổi Trung ương cho biết vừa thực hiện thành công ca phẫu thuật phổi cho cụ ông 90 tuổi.
Người bệnh cao tuổi nhất từ trước tới nay tại bệnh viện.
Cụ ông 90 tuổi hiện đang sinh sống tại Cộng hòa Séc.
Gia đình đã đưa cụ đi khám tại Qatar và phát hiện cụ bị tràn dịch màng phổi hai bên.
Gia đình quyết định đưa cụ về Bệnh viện Phổi Trung ương khám và điều trị.
Tại đây, các bác sĩ chẩn đoán cụ bị tràn dịch màng phổi trái.
Dày dính màng phổi sơ vách, đông đặc nhu mô phổi.
Không chỉ mắc các bệnh lý về phổi, cụ còn mắc các bệnh lý phức tạp khác như xơ vữa động mạch nhiều nơi.
Suy tim, viêm tắc tĩnh mạch chi dưới, suy thận độ 1, nên việc điều trị cho cụ gặp không ít khó khăn.
Các bác sĩ đã áp dụng kỹ thuật gây mê hồi sức, kỹ thuật mổ nội soi tiên tiến nhất hiện nay.
Trong quá trình phẫu thuật nên đã bóc tách màng phổi thành công cho bệnh nhân.
Đây là những kỹ thuật khó, đòi hỏi chuyên môn cao.
Hiện tại, bệnh nhân đã có thể đi lại, sinh hoạt bình thường.